Hơn một ngày kể từ khi trận mưa lớn kèm theo lốc vào chiều tối ngày hôm qua gây thiệt hại lớn về cây trồng.
Người dân huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước vẫn đang nỗ lực để khắc phục hậu quả.
Theo thống kê sơ bộ của Ủy ban Nhân dân xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy vào chiều tối ngày mùng 5 vừa qua.
Đã làm cho khoảng 15.000 trụ hồ tiêu, 1.000 cây cao su và 18 căn nhà bị tốc mái, tổng thiệt hại trên 3 tỷ đồng.
Trước thiệt hại do thiên tai gây nên, chính quyền địa phương đã tổ chức đến thăm hỏi, động viên và tổ chức hỗ trợ các gia đình khắc phục thiệt hại, nhanh chóng ổn định.